Trong thời gian qua, thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện việc ủy quyền cho các sở ngành.
Ủy ban nhân dân quận huyện thực hiện 85 nhiệm vụ quyền hạn của Ủy ban nhân dân thành phố.
Và từ đó, thời gian trong khâu trung gian về hồ sơ đã được giảm bớt.
Đây là chủ trương đúng góp phần giải quyết công việc hiệu quả.
Một số công việc được rút ngắn, chủ động giải quyết, giảm chi phí, tăng trách nhiệm người đứng đầu.
Tuy nhiên, việc ủy quyền của cấp dưới hiện chưa có sự chủ động.
Thời gian tới, việc ủy quyền cần phát triển theo hướng không nhiều đầu mối.
Và tạo sự chủ động cho cơ sở.
Các sở ngành quận huyện tập huấn cho công chức, thông tin minh bạch cho người dân nội dung ủy quyền.
Đề xuất nhận ủy quyền và giao ủy quyền.
Nhất là nghiên cứu lĩnh vực đầu tư công có thể ủy quyền cho cấp dưới phê duyệt theo dự án phân cấp.